Tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB, bị cáo Trương Huệ Vân, cháu gái bà Trương Mỹ Lan bị xét xử về tội tham mô tài sản.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cáo buộc Vân đã giúp sức, đồng phạm với bà Lan.
Liên đới chiếm đoạt 1.088 tỷ đồng của SCB, gây thiệt hại số nợ lãi phát sinh hơn 25.
Trong phần luận tội, Viện Kiểm sát nhận định tại tòa, bị cáo ăn năn hối cải thừa nhận hành vi phạm tội.
Cháu gái bà Lan cũng đã tích cực nộp tiền để khắc phục hậu quả thiệt hại.
Song hành vi vi phạm của bị cáo gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, Viện Kiểm sát cho rằng cần có mức án nghiêm khắc với bị cáo, đề nghị phạt 19 đến 20 năm tù.
Hồ sơ vụ án thể hiện Trương Huệ Vân đã tự nguyện tác động gia đình nộp lại hơn 1 tỷ đồng.
Và 3.000 đô la Mỹ để khắc phục hậu quả do hành vi phạm tội gây ra.
Giai đoạn điều tra, cơ quan chức năng thu giữ của bị cáo Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân hơn 7 tỷ đồng.
Phong tỏa 42 tài khoản của Trương Huệ Vân và 7 bị cáo khác với tổng số tiền 1.731 tỷ đồng và 8,4 triệu đô la Mỹ.
Kê biên 61 bất động sản và ngăn chặn giao dịch 8 bất động sản của Vân cùng với những cá nhân đứng tên hộ.
Kê biên 22 tài sản là du thuyền, tàu, ô tô của bà Lan và Trương Huệ Vân.
Gia đình các bị cáo Trương Mỹ Lan, Trương Huệ Vân, Tạ Hùng Quốc Việt, Trần Văn Nhị tự nguyện nộp.
Để khắc phục hậu quả vụ án là hơn 118 tỷ đồng và 306.000.
Trong số những tài khoản nêu trên chưa có con số cụ thể riêng bị cáo Trương Huệ Vân là bao nhiêu.
Tại phiên tòa sáng ngày 21 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan đã viết đơn ngay tại tòa xin được chuyển 1.350 tỷ đồng.
Để khắc phục hậu quả cho Trương Huệ Vân.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1 tỷ đồng tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa do ông Nguyễn Cao Trí bồi thường cho bà Lan.
Và 350 tỷ đồng do một cá nhân trả cho bà.
Như vậy, nếu hội đồng xét xử chấp nhận việc chuyển tiền từ bà Lan sang cho Trương Huệ Vân.
Bị cáo này đã khắc phục vượt số tiền bị cáo buộc gây hậu quả trong vụ án.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Trương Huệ Vân cũng đề nghị Viện Kiểm sát và Hội đồng xét xử ghi nhận tình tiết mới này cho thân chủ.
Theo luật sư, đây là tình tiết vô cùng quan trọng bởi nếu được hội đồng xét xử đồng ý.
Hậu quả do hành vi sai phạm của bị cáo Vân đã được khắc phục hoàn toàn.
Theo cáo trạng, Trương Huệ Vân được bà Lan tin tưởng giao đứng tên cổ phần góp vốn.
Tham gia quản lý điều hành nhiều công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cụ thể, Vân là giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Công ty Cổ phần Tập đoàn Quản lý Bất động sản Vinsor.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Eurasia Concept và điều hành hoạt động của các công ty Lavifood, Tanifood, Saigon Galleria.
Năm 2021, bà Trương Mỹ Lan mua lại công ty Lavifood từ ông Lê Thành để đưa vào vận hành.
Hoạt động trong lĩnh vực chế biến sản phẩm nông nghiệp, giao cho Vân quản lý.
Điều hành thông qua Nguyễn Phi Long, tổng giám đốc công ty, Võ Hồng Khanh, Hồ Xuân Dũng cùng là cá nhân đứng tên sở hữu cổ phần.
Quá trình hoạt động, bà Lan chỉ đạo Vân sử dụng pháp nhân công ty Lavifood để vay vốn tại ngân hàng SCB.
Nhằm phục vụ mục đích kinh doanh và trả nợ vay tại các ngân hàng khác.
Từ năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty hoạt động thật tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi SCB.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022, 155 khoản vay này còn dư nợ hơn 2.800 tỷ đồng, bao gồm cả gốc và lãi.
Thưa quý vị, trong phiên xét xử vào sáng ngày 27 tháng 3, luật sư của các bị cáo đã tiếp tục tranh luận, đối đáp lại quan điểm buộc tội của Viện Kiểm sát.
Tự bào chữa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất ân hận về hành vi của mình.
Trong thời gian bị tạm giam, bị cáo không ngủ được, dằn vặt, xấu hổ cho bản thân và gia đình.
Trong vụ án này, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra.
Giám sát Ngân hàng Nhà nước là trưởng đoàn thanh tra.
Người chỉ đạo đoàn thanh tra chịu trách nhiệm chính về kết quả thanh tra theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng.
Phó Chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Quá trình thanh tra, bị cáo Nhàn đã nhận tiền từ ngân hàng SCB thông qua Võ Tấn Hoàng Văn.
Tổng Giám đốc với số tiền 5,2 triệu đô để chỉ đạo cấp dưới báo cáo và ban hành dự thảo kết luận thanh tra không khách quan.
Không trung thực, không đúng thực trạng tài chính của SCB.
Bao che, bưng bít.
Sai phạm của SCB, hành vi của bà Nhàn bị khép vào tội nhận hối lộ theo khoản 4, điều 354 Bộ luật hình sự 2015.
Luật sư Nghiêm Diệp Thúy bào chữa bị cáo cho rằng.
Viện Kiểm sát khi luận tội đã ghi nhận cho cựu Cục trưởng Cục Thanh tra 4 tình tiết giảm nhẹ.
Thế nhưng mức án đề nghị chung thân là quá nghiêm khắc.
Theo luật sư, bị cáo Nhàn và Nguyễn Văn Hưng đóng vai trò chỉ đạo tổ thanh tra để chỉnh sửa kết luận thanh tra của SCB.
Song trong vụ án này.
Bị cáo Hưng và những bị cáo được xác định đồng phạm với hành vi này lại bị xét xử tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trong khi đó, bà Nhàn lại bị xét xử tội nhận hối lộ.
Khung hình phạt cao nhất với tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ chỉ 15 năm.
Trong khi tội nhận hối lộ là trung thân, tử hình.
Từ đó, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét việc xác định tội danh cho bị cáo.
Xem xét vai trò đồng phạm của bà Nhàn trong vụ án.
Người bào chữa cho rằng lời khai của các bị cáo chứng minh bà Nhàn không chủ động gặp bị cáo Trương Mỹ Lan.
Để thỏa thuận đưa, nhận tiền để làm thay đổi kết luận thanh tra.
Mà chính Võ Tấn Hoàng Văn nhờ bị cáo Nhàn gặp bà Lan để bàn vấn đề đưa tài sản đảm bảo để thu hồi nợ.
Luật sư chỉ ra bà Đỗ Thị Nhàn nhận tiền sau khi kết thúc đợt thanh tra, lúc này đã có báo cáo thanh tra.
Điều này có thể coi trách nhiệm thanh tra của bị cáo đã hoàn thành.
Việc chỉnh sửa số liệu trong dự thảo báo cáo kết quả thanh tra là do bị cáo nhận chỉ đạo.
Sau khi nhận 5,2 triệu đô, luật sư phân tích cựu cục trưởng Cục Thanh tra đã dằn vặt bản thân.
Không tinh vi che giấu mà để nguyên số tiền đó rồi giao nộp lại cho cơ quan điều tra.
Bị cáo rất hối hận, khắc phục triệt để hậu quả vụ án, hướng thiện.
Luật sư mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Tự bào chữa, bị cáo Đỗ Thị Nhàn cho biết rất ân hận, xấu hổ về hành vi.
Của mình. Trong thời gian bị tạm giam, bị cáo không ngủ được, dằn vặt xấu hổ cho bản thân và gia đình.
Bà Nhàn nói rằng đang nỗ lực chuộc lại lỗi lầm, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, nộp lại toàn bộ tiền.
Bà Nhàn cảm ơn Viện Kiểm sát tối cao ghi nhận một số tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét cho bà được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Theo tinh thần nhân đạo, nhân văn để bà sớm trở lại gia đình trị bệnh.
Bà Nhàn trình bày thêm, bà không muốn mang bệnh tật ra, nhưng khi bị tạm giam.
Bà đã giảm 19 kg vì đau xót, hiếu chưa tròn với mẹ đã bị bắt.
Vâng thưa quý vị, tại phiên tòa trước đó sáng ngày 26 tháng 3, trình bày bào chữa.
Luật sư cho rằng ở đợt thanh tra đầu liên quan dự án chợ vải, báo cáo kết quả thanh tra của tổ 4.
Đã phản ánh khách quan, trung thực với tình trạng của.
tuy nhiên báo cáo này sau đợt thanh tra đầu liên quan dự án trợ vải báo cáo kết quả thanh tra của tổ bốn
Đã bị đoàn thanh tra cắt bỏ, loại đi nhiều kiến nghị.
Luật sư Nguyễn Danh Huế bào chữa cho bị cáo Trần Văn Tuấn, thành viên đoàn thanh tra.
Cho rằng vai trò của bị cáo rất mờ nhạt.
Theo cáo trạng, bị cáo Tuấn là tổ trưởng tổ thanh tra số 4 đợt 1, thành viên tổ 1 đợt 2.
Kết quả thanh tra đợt 1, bị cáo Tuấn đã làm rõ sai phạm của ngân hàng SCB.
Liên quan đến 18 khách hàng vay vốn tại dự án chợ vải.
Tuy nhiên, tại báo cáo kết quả thanh tra, các dự thảo và kết luận thanh tra 3959.
Đã không báo cáo đúng, đủ, trung thực, khách quan về các sai phạm.
Và không có kiến nghị đúng để xử lý ngăn chặn các sai phạm này.
Ở đợt thanh tra thứ hai, ông Tuấn đã đồng ý thu hẹp phạm vi, thời kỳ thanh tra đối với khoản vay.
Nhóm 71 khách hàng, địa chỉ số 4 Nguyễn Thị Minh Khai.
Bị cáo là người trực tiếp tổng hợp kết quả thanh tra của tổ ba.
Biết rõ sai phạm của 52 trên 71 khách hàng phải chuyển cơ quan điều tra để làm rõ.
Nhưng thống nhất ký báo cáo kết quả thanh tra là không chuyển hồ sơ sai phạm.
Quá trình thanh tra, ông Tuấn được nhận tổng cộng 6.000 đô la Mỹ và 40 triệu đồng từ SCB.
Nhưng đã nộp lại toàn bộ số tiền khắc phục.
Trình bày bào chữa, luật sư cho rằng ở đợt thanh tra đầu liên quan dự án chợ vải.
Báo cáo kết quả thanh tra của tổ 4 đã phản ánh khách quan, trung thực với tình trạng của SCB.
Tổ 4 cũng là tổ duy nhất khảo sát lại hiện trường và có báo cáo quyết liệt.
Báo cáo thể hiện rất trách nhiệm, chỉ ra sai phạm của SCB chi nhánh Chợ Lớn.
Và có báo cáo kiến nghị xử lý sai phạm, kiến nghị Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giám sát SCB.
Luật sư trình bày và khẳng định bị cáo chỉ có vai trò thứ yếu, người làm công ăn lương.
Theo luật sư, báo cáo tổ 4 khách quan trung thực, tuy nhiên báo cáo này đã bị đoàn thanh tra cắt bỏ.
Loại đi nhiều kiến nghị.
Với vai trò tổ trưởng tổ 4, ông Tuấn đã báo cáo khách quan trung thực.
Về việc báo cáo bị cắt bỏ, trách nhiệm đó thuộc về các bị cáo khác.
Các thành viên tổ 4 thực hiện hết trách nhiệm của mình.
Trưởng đoàn thanh tra là người chịu trách nhiệm cao nhất với kết quả.
Luật sư Trần Bá Học bào chữa cho bị cáo Trần Thuận Hòa, thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB cho rằng.
Trong bối cảnh hợp nhất ba ngân hàng thì bà Trương Mỹ Lan cũng như các bị cáo trong thành viên Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB nói chung.
Và bị cáo Hòa nói riêng đã nỗ lực thực hiện một công việc chưa từng có tiền lệ.
Vì những sự việc chưa từng có tiền lệ nên các bị cáo trong nhóm hội đồng quản trị rất khó khăn.
Thách thức trong việc quyết định thực hiện 71 khoản vay xử lý cho nợ xấu tồn tại trước đây theo phương án tối ưu nhất có thể.
Theo luật sư, các bị cáo đã đồng ý bổ sung hàng loạt tài sản của Tập đoàn Vạn Thịnh Phát vào để đảm bảo cho 71 khoản vay.
Với giá trị tài sản được định giá gần 53.000 tỷ so với tổng dư nợ gốc hơn 19.000 tỷ.
Như vậy, tài sản đảm bảo đã gấp gần 2,5 lần so với dư nợ gốc.
Như lời khai của bị cáo và các tài liệu chứng cứ có trong vụ án thì hành vi của bị cáo là.
Có, bị cáo Hòa cũng đã thừa nhận hành vi nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét và đánh giá hành vi của bị cáo một cách khách quan và toàn diện.
Hiện vụ đại án Vạn Thịnh Phát vẫn đang trong quá trình xét xử.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.